Đoàn công tác của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường Quốc hội do đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã tiến hành giám sát về an ninh nguồn nước phục vụ sản xuất sinh hoạt và quản lý an toàn hồ đập tại tỉnh Hòa Bình.
Hiện nay tỉnh Hòa Bình đang khai thác tổng sản lượng nước là 257,14 triệu mét khối một năm.
Có 11 trên 12 đô thị được cung cấp nước sạch cho khoảng 44.000 hộ dân.
Toàn tỉnh có 544 hồ chứa đang hoạt động.
Qua kiểm tra các công trình trước mưa lũ, hồ đập được vận hành bình thường ở mức thiết kế 352 công trình.
Hồ đập có một số tồn tại như thấm qua thân và nền đập lún, nứt, sạt trượt mái dốc.
Sói lở thượng lưu, hư hỏng, sói lở tràn, rò rỉ cống lấy nước.
Cần khắc phục sửa chữa là 192 hồ đập.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phùng Quốc Hiển đánh giá cao công tác thực hiện an ninh nguồn nước.
Phục vụ sản xuất sinh hoạt và quản lý an toàn hồ đập trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời đề nghị Hòa Bình cần có quy hoạch tổng thể về thủy lợi, tài nguyên nước trên địa bàn.
Đưa vào nghị quyết của Đảng bộ tỉnh về an ninh nguồn nước, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Chú trọng phát triển rừng và lưu ý phân cấp quản lý các hồ đập để bảo đảm hiệu quả.